Phát huy thế mạnh kinh tế đồi rừng, những năm qua đồng bào các dân tộc huyện Văn Yên đã phát triển nhiều loại cây trồng có giá trị, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong đó có cây quế. Với diện tích hơn 45.000 hecta lớn nhất cả nước, đây là cây dược liệu quan trọng đã và đang mang lại nguồn thu nhập chủ yếu, giúp nâng cao đời sống, xóa đói giảm nghèo và làm giàu cho bà con nơi đây.
Từ lâu cây quế được đồng bào dân tộc Dao coi là cây để dành, bởi quế không chỉ để lấy gỗ mà còn là cây dược liệu quý của đồng bào vùng cao Yên Bái.
Đến nay, cây quế còn mang lại giá trị kinh tế cao cho nhiều hộ dân nơi đây, trong đó có gia đình ông Lý Kim Thanh, thôn 2 Khe Giang, xã Đại Sơn.
Hiện gia đình ông Thanh đang có 10 hectare quế cây từ 5 đến 10 năm tuổi. Mỗi năm gia đình ông thu về hơn 100 triệu đồng.
Từ việc tỉa cành lá quế bán cho thương lái hoặc cho nhà máy chế biến tinh dầu quế Văn Yên. Ở xã thì nói chung là thì cho phép tức là phát động cái phong trào nhà nhà trồng quế, người người trồng quế, như vậy thì từ cái ngày ấy tức là cái tiềm năng cây quế được phát huy lên.
Xã Đại Sơn trước đây là xã thuộc diện đặc biệt khó khăn của huyện Văn Yên với hơn 70% là người đồng bào dân tộc Dao.
Tuy nhiên, 5 năm trở lại đây, nhờ cây quế mà bộ mặt nông thôn của xã đã được cải thiện.
Toàn xã có hơn 3 hectare quế, năm 2017 đã cho thu nhập trên 40 tỷ đồng.
Trung bình mỗi hecta quế từ 10 năm tuổi trở lên mang lại thu nhập khoảng 500 triệu đồng cho người dân nếu khai thác trắng, thu nhập khoảng 100 triệu đồng nếu chỉ tỉa cành và lá quế.
Xác định cây quế là một cây có giá trị kinh tế rất là cao.
Đảng bộ xã đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo bà con nhân dân phát triển cây quế.
Hàng năm thì là cây quế đã mang lại cái nguồn thu nhập rất lớn cho người dân.
Đặc biệt là trong những năm gần đây, khi cây quế được xuất khẩu đi các nước châu Âu và các nước như là Hàn Quốc, Nhật Bản.
Thì thực sự là cây quế đã đem lại cái đời sống ấm no rất là lớn cho đối với người dân xã Đại Sơn.
Không chỉ chú trọng đến việc mở rộng diện tích quế.
Thời gian qua, huyện Văn Yên còn thực hiện nhiều chính sách ưu đãi, thu hút đầu tư của các doanh nghiệp.
Nhằm tìm đầu ra cho sản phẩm quế tại địa phương.
Đến nay trên địa bàn huyện đã có 16 nhà máy và các cơ sở chế biến, chiết xuất tinh dầu quế và các sản phẩm về quế.
Trong vùng hẻo lánh cũng thấy cái nguồn lá của bà con nông dân rất là lãng phí.
Tôi cũng vào đây để thành lập một cái nhà máy và tận thu cho bà con nông dân.
Khi bắt đầu nhà máy vào đây phát triển.
Có một nhà máy và bây giờ cũng mở rộng ra được hai xưởng sản xuất.
Một năm thì cũng thu mua cho bà con là 10.000 tấn lá với giá là 2.500 đồng trên 1 kg.
Và cũng sản xuất ra được từ 55 đến 60 tấn dầu trên một năm.
Và cũng tạo công ăn việc làm cho toàn bộ bà con quanh thôn bản.
Và cũng đạt mức lương từ 7 triệu đến 8 triệu đồng.
Đến nay, diện tích quế của toàn huyện Văn Yên là trên 45 hectare.
Trồng phủ rộng trên 27 xã thị trấn, mỗi năm cho doanh thu trên
Với những định hướng đúng đắn cùng nhiều chính sách ưu đãi.
Những năm qua, cây quế đã và đang trở thành cây xoa đói giảm nghèo.
Và làm giàu của người dân nơi đây.